Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO đã hối thúc ngành công nghiệp vũ khí của các nước thành viên.
Tăng cường sản xuất vũ khí đạn dược khi cuộc chiến tại Ukraine tiếp tục làm cạn kiệt các kho dự trữ.
Tại diễn đàn an ninh Warsaw, Chủ tịch Ủy ban quân sự NATO cho biết tình hình dự trữ vũ khí hiện nay đã nhìn thấy đáy thùng.
Ngành công nghiệp vũ khí NATO cần tăng cường sản xuất với nhịp độ cao hơn và quy mô lớn.
Ông cũng hối thúc NATO cần các biện pháp hợp tác mạnh mẽ hơn trong lĩnh vực quốc phòng.
Để chống lại tình trạng thiếu đầu tư đã kéo dài trong nhiều thập kỷ qua.
Trong khi đó, cũng tại diễn đàn trên, Bộ trưởng Quốc phòng Anh đã nhấn mạnh.
Mặc dù các kho dự trữ có thể bị cạn kiệt, nhưng viện trợ vũ khí cho Ukraine vẫn phải được tiếp tục.